Buổi lễ mừng đội tuyển quốc gia Argentina vô địch World Cup năm 2022 đã không thể diễn ra trọn vẹn.
Khi một người thiệt mạng và một bé 5 tuổi hôn mê khi tham gia dòng người chúc mừng đội tuyển.
Vì ăn mừng Argentina vô địch World Cup, một cổ động viên 24 tuổi đã thiệt mạng sau khi người này bị rơi xuống từ mái nhà.
Theo cảnh sát Buenos Aires, thông tin với truyền thông, nạn nhân xấu số kể trên đã nhảy nhót trên mái nhà.
Để ăn mừng chiến công của đội tuyển quốc gia Argentina cho đến khi mái nhà sập và anh này ngã xuống.
Nạn nhân sau đó được đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng đã không qua khỏi.
Trong khi đó, một cậu bé 5 tuổi bị hôn mê sau khi gặp tai nạn nghiêm trọng lúc ăn mừng trước vô địch World Cup của Argentina cùng với bố mẹ của mình.
Tờ La Nación thông tin một mảnh đá lớn vỡ ra khỏi đài tưởng niệm đã rơi trúng đứa trẻ.